Một sáng bình minh.
Chúng tôi về thăm thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Một địa danh vốn được xem là thị trấn xóm nghề.
Bởi nơi này từng hiện hữu tới vài chục xóm nghề.
Nào là xóm nấu bắp, xóm lu, xóm chao, tẩu kỳ, xóm guốc, xóm nhang, xóm bầu cải, xóm mứt, xóm cốm dẹp, vân vân.
Nhưng theo dòng thời gian, nhiều xóm nghề dần mai một hoặc chuyển sang hướng làm ăn khác.
Tuy nhiên cũng có những xóm nghề còn duy trì, còn đỏ lửa và từng ngày ăn nên làm ra.
Như vậy mà cái tên thị trấn xóm nghề vẫn tiếp tục được xưng danh.
Tranh thủ lúc mặt trời vừa ló dạng, khi những hạt sương còn đọng trên những chiếc lá non tơ.
Chúng tôi tìm đến xóm Bầu Cải.
Tước ươm cây giống ở phường Đông Thuận để mở đầu cho chuyến hành trình về thăm thị trấn xóm nghề của ekip truyền hình nhân dân.
Tại đây, ông Nhan Tụi, tổ trưởng tổ cây giống, đang loay hoay chuẩn bị cho đơn đặt hàng mới.
Kịp tham gia và cùng trò chuyện, ông cho hay.
Xóm Bầu Cải này cũng hình thành cả trăm năm.
Riêng gia đình ông đã tham gia trên 60 năm.
Từ hồi cha của ông rồi đến.
Với tình yêu mãnh liệt dành cho những cây con, cây cải mềm mại non tơ dễ dở này là vô cùng.
Yêu cái làng nghề là nó đúng.
Bởi vì hừng sáng là có thể mình ăn sáng uống cà phê gì đó.
Xong rồi là mình tiếp tục mình ra cái chỗ mình làm đó.
Thì mình sinh hoạt, mình coi hoặc cây, chăm sóc cây gì đó.
Hay là sắp xếp cái công việc cho mấy chị em người ta làm phụ cho mình đó.
Thì loay hoay thì cũng tới chiều.
Và mỗi ngày đều là như vậy.
Thì thấy ra cái cuộc sống này thì mình cứ phải nói là rất thích, rất yêu cái nghề này.
Theo chia sẻ của bà con xóm nghề.
Ngày xưa khi mới khai mở.
Xóm nghề này chủ yếu ươm giống cải.
Mà mới đầu chủ yếu là cải xanh, cải ngọt để làm món dưa ăn trong Tết.
Nhưng về sau, nghề bầu cải được xem là nghề chính.
Và dần dà với sự yêu cầu phong phú của nhiều khách hàng.
Xóm nghề mở rộng thêm nhiều loại cây giống như bầu, ớt, đu đủ, cà tím, bí đao.
Nhiều loại giống cải mới cũng như ươm thêm mùa hoa Tết để tăng thu nhập.
Cùng tham gia trải nghiệm nghề ươm cây giống với cô Thắm.
Một nhân vật làm nghề khá lâu năm tại xóm nghề.
Tôi lại được học thêm chút kinh nghiệm bỏ hột vào bầu cải.
Cô rồi sao mà mình cái tay mình bóc cho nó trúng được một hột hai hột?
Mình quen, mới thì nó khó nhưng mà quen.
Rồi mình bóc lên là mấy hột là mình xe xuống mỗi lỗ hột hột hột đều gan nha.
Con thấy cô xăm một lần hai ba bầu gì nè, như vậy thì có lúc nào mình bị quên không?
Nhằm khi cũng có quên, nhưng mà xem nhiều quá, ví dụ nói chuyện hay là hoặc nhìn lên vậy nè thì nó quên.
Chứ còn cúi xuống cứ làm gì hoài thì nó không có quên.
Như vậy thì để mình không quên, mình làm một lần là khoảng bao nhiêu bầu thì vừa? Cỡ 3-4.
Ba bầu thôi. Ba bầu bốn bầu gì nè, sơm về hoài nè.
Nhờ xóm nghề mà có nhiều nghề ăn theo như xúc phân, bỏ hạt, nghề bỏ muối cây giống được ra đời.
Theo đó, họ cũng có được cuộc sống ổn định, đỡ vất vả, khỏi sống cảnh ly hương xa người thân.
Hiện nay mỗi ngày sản phẩm cây giống của xóm Bầu Cải xuất bán hàng trăm thiên, cung cấp khắp nơi trong tỉnh cũng như khu vực.
Cũng như hồi trước kia thì mình không có biết làm cái gì thì.
Khi mà biết làm cái này nè, bầu cải này thì xuống đây làm bầu cải này thì cũng sống được.
Tại vì ngày mình làm cũng trang trải đủ mọi sinh hoạt trong gia đình mình mỗi ngày vậy đó, cũng vừa đủ.
Thành ra không có đi làm cái khác để mình làm cái này thôi, khỏi đi xa nữa. Vòng vòng ở đây cũng gần nhà vậy đó.
Ở đây thì nếu mà nói đúng nghe là cái làng nghề này thì chắc không bỏ được rồi.
Tôi thì tôi rất ham, rồi anh chị em khác người ta cũng giống như mình vậy.
Ta cũng phải moi móc cái chuyện làm, phát huy cái chuyện làm cho nó phát triển thêm.
Đó, rồi làm ra được nhiều các loại như là hồi trước thì ở đây đâu có biết làm mấy loại bông.
Nhưng mà bây giờ ở đây thì vẫn làm được. Đó.
Thành ra cái thu nhập mà bông á thì mới có lãi nhiều hơn.
Còn cái cải ngò thì hàng năm thì chỉ nuôi sống rồi.
Có dư chút đỉnh vậy thôi chứ không có dư nhiều.
Chủ yếu là có dịp Tết này thôi.
Nằm trong trung tâm thị trấn Cái Dồn của ngày xưa.
Xóm Nhang cũng được xem là một trong những xóm nghề đầu tiên của thị trấn.
Nhưng nếu ngày xưa xóm nghề với vài mươi hộ.
Đi đâu cũng thấy màu vàng ươm của mùa lúa chín.
Và những hoa tâm xòe đỏ thấm như sắc xuân.
Được phơi phủ khắp hai bên đường.
Thì ngày nay xóm nghề khá hiu hắt.
Chỉ còn lại khoảng trên dưới 10 hộ.
Tuy số lượng, số hộ có giảm.
Nhưng tình yêu nghề của những người đam mê thì vẫn giữ nguyên.
Thì cái nghề này á thì ngay là cũng tạo công ăn việc làm cho thợ.
Với cũng có ổn định thu nhập ổn định.
Mỗi ngày ngày cái như là cái.
Nhang thì ngày nào người ta cũng đốt.
Không có ế.
Ngày nào cũng bán được.
Thì đã là chọn cái nghề này thì từ đời bà ngoại.
Rồi tới đời má.
Rồi tới đây cái bà chị.
Rồi sau lại truyền cho mấy các đời con cháu là cũng cái nghề này luôn.
Nghề làm nhang tuy không khó.
Nhưng đòi hỏi diện tích mặt sân rộng, khô ráo để phơi nguyên liệu và thành phẩm.

Đặc biệt làm nhang truyền thống mà không may gặp phải mưa bão.
Thì sản phẩm sẽ khó lên màu vàng tươi và đẹp như mong đợi.
Dạ em chào anh Thi.
Dạ anh ơi, công việc của mình làm nhang như vậy.
Thì mỗi ngày mình làm công việc công đoạn nào với công đoạn nào anh?
Thì cái nhang này nhang ép.
Thì đầu tiên mình ra thì mình lấy cái tâm này nè.
Nó màu trắng không à.
Thì mình nhúng màu lại.
Rồi mình dựng lên mình phơi giống vậy.
Rồi mình đem vô mình để vô máy nó.

Cây nhang rồi mình mới phơi tiếp tục nữa.
Em thấy người ta hay làm thành một cái bông như thế này.
Nó rất là đẹp.
Nhưng mà cái kỹ thuật làm nó hơi sao anh?
Cái này cũng đơn giản thôi.
Mình xây xây cái mình vọng lên là nó thành à.
Tại trong nghề mình làm mình biết à.
Mình xây xây lên cái là mình dộng xuống là nó thành cái bông gì thôi.
Nhiêu năm theo nghề này rồi anh?
Thì nghề nhang này tôi làm cũng hai mấy năm rồi.
Nghề nhang thì tôi rất là yêu.
Làm theo đuổi theo nó hoài à. Rồi bây giờ anh có thể chỉ em làm một cái động tác mà xoay tròn cái này được không? Được. Thấy không?
thì nghề nhang này tôi làm cũng hai mấy năm rồi